Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với Lưu Quang Kiệt.
Sinh năm 1998, trú ở tổ dân phố 10, thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, về hành vi gây rối trật tự công cộng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bố Trạch tối 25 tháng 2.
Theo hồ sơ vụ việc, tối 25 tháng 2 tại thị trấn Hoàn Lão xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Hai nạn nhân là Nguyễn Thanh Lực và Dương Thanh Anh Đức được một nhóm thanh niên đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Bố Trạch cấp cứu.
Tại đây, kíp trực thăm khám và kết luận hai nạn nhân đã tử vong.
Do không giữ được bình tĩnh nên một số thanh niên đã dùng chân đạp vỡ hai ô cửa kính ra vào tại khoa phụ sản và khoa xét nghiệm của bệnh viện, la hét và đuổi hai người là điều dưỡng và y tá.
Do lo sợ nên cả y tá và điều dưỡng đã phải vào phòng trong đóng kín cửa.
Qua điều tra, công an huyện Bố Trạch xác định đối tượng trực tiếp gây ra vụ đập phá tài sản tại bệnh viện là Lưu Quang Kiệt nên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng gây rối.